cảm ơn các bạn đã theo dõi
Trốn vẫn bị đưa ra xét xử về tội đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Cựu Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Trần Đình Thành và cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đinh Quốc Thái bị xét xử về tội nhận hối lộ. Ông Phan Huy Anh Vũ, cựu giám đốc Sở Y tế bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bà Bồ Ngọc Thu, cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bảy bị cáo đang trốn truy nã giống bị cáo Nhàn cũng bị đưa ra xét xử.
Bốn bị cáo còn lại gồm nhiều lãnh đạo, nhân viên của AIC, cán bộ của tỉnh Đồng Nai.
Và lãnh đạo một số công ty thẩm định giá bị xét xử về ba tội danh.
Theo cáo trạng, muốn công ty AIC được trúng 16 gói thầu cung cấp trang thiết bị y tế.
Tại dự án xây dựng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn thiết lập quan hệ với cựu bí thư Trần Đình Thành.
Để được giới thiệu đi gặp các quan chức trong tỉnh.
Bà Nhàn trực tiếp 6 lần đưa tiền cho ông Thành, tổng cộng 14,5 tỷ đồng.
Những lần đưa tiền đều diễn ra tại trụ sở công ty AIC hoặc trụ sở tỉnh ủy.
Phòng làm việc của cựu bí thư, lần nhận hối lộ nhiều nhất lên đến 5 tỷ đồng.
Ông Thành xếp vào vali cá nhân mang từ Hà Nội vào Đồng Nai.
Cũng nhận số tiền 14,5 tỷ đồng, cựu Chủ tịch Đinh Quốc Thái được bà Nhàn và nhân viên.
Lót tay trong 14 lần, kéo dài hơn 10 năm tại trụ sở AIC hoặc Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cựu Giám đốc Sở Y tế Phan Huy Anh Vũ nhận hối lộ 6 lần, tổng cộng 14,8 tỷ đồng.
Từ những chiêu trò do Nguyễn Thị Thanh Nhàn chủ mưu, công ty AIC đã trúng 16 gói thầu.
Trang thiết bị y tế và xây lắp trị giá hơn 665 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra quy kết bà Nhàn hưởng lợi hơn 148 tỷ đồng.
Hành vi của bà Nhàn bị xác định gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 152 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ thêm 10 đối tượng.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố bắt tạm giam 23 bị can.
Đây là vụ án xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Gồm 5 trung tâm do bị can Trần Lập Nghĩa làm giám đốc.
Giám đốc các trung tâm đăng kiểm trên đã chỉ đạo nhân viên bỏ qua lỗi vi phạm.
Của hơn 70 phương tiện nhằm thu lợi bất chính số tiền ước tính gần 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án làm rõ.
Của hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vì có dấu hiệu móc nối giữa các trung tâm đăng kiểm và các trung tâm đào tạo lái xe.
Trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã liên tiếp triệt xóa ba đường dây đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc qua mạng với tổng số tiền khoảng hơn 1.300 tỷ đồng.
Mới đây nhất, ngày 19 tháng 12.
Công an tỉnh Bắc Ninh phá thành công chuyên án, bắt giữ 12 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng quy mô lớn.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định.
Từ ngày 19 tháng 11 đến ngày 6 tháng 12 năm 2022.
Các đối tượng đã giao dịch cá độ bóng đá 2.300.000 điểm.
Tương đương với số tiền trên 115 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ 4 xe ô tô.
Máy vi tính, điện thoại và nhiều đồ vật tài liệu.
Có liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các đối tượng.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang đấu tranh mở rộng.
Làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong đường dây.
Bốn đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Từ Sơn La về Bắc Ninh tiêu thụ vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ.
Chi tiết các vụ việc có trong cụm tin vắn.
Ngày 16 tháng 12 tại phường Võ Cường, công an thành phố Bắc Ninh bắt quả tang.
Lò Thị Hoa và con trai là Quàng Văn Anh cùng chú tại tỉnh Sơn La đang.
Tàng trữ trái phép 5 bánh heroin và gần 188 gam ma túy tổng hợp.
Hoa khai nhận mua ma túy từ Sơn La mang về Bắc Ninh bán lại cho Nguyễn Bá Thịnh.
Ở huyện Yên Phong. Khám xét nơi ở của Thịnh, thu giữ gần 12 gam heroin.
Và hơn 27 gam ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm Nguyễn Trọng Hùng.
Trú tại thành phố Bắc Ninh là người đi nhận ma túy cùng Thịnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Cũng vừa triệt phá thành công đường dây ma túy liên tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng cùng 4 viên ma túy tổng hợp.
Đó là Hoàng Văn Nghề và Lù Văn Mến cùng chú tại tỉnh Lào Cai.
Thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng chống trả quyết liệt.
Phóng xe đâm vào xe máy của lực lượng chức năng hòng tẩu thoát.
Tại cơ quan điều tra, Nghề và Mến khai nhận 4.000 viên ma túy trên.
Mua tại Điện Biên để đem về Bảo Yên cất giấu.
Sau đó mang lên Lào Cai tìm nơi tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang lấy lời khai.
Của Trần Hồng Phát quê thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Phát là nghi phạm khống chế bé trai 4 tuổi ở phường Phú Thọ Hòa.
Quận Tân Phú để cướp chiếc vòng vàng.
Kết quả điều tra xác định vào khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 12.
Phát chạy xe máy trên đường Trần Văn Cẩn, phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú.
Thì thấy bé trai 4 tuổi đang chơi cùng nhóm bạn.
Phát hiện trên tay bé trai đeo vòng vàng.
Phát đã áp sát kéo nạn nhân lại gần để khống chế.
Rồi cướp lấy chiếc vòng vàng trên tay của bé trai.
Sau một ngày truy xét, lực lượng công an phát hiện Phát đang chạy xe máy.
Ở quận Bình Tân nên khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Phát khai do nghiện ma túy và thiếu tiền tiêu xài.
Nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản.
Sau khi gây án, Phát đem chiếc vòng vàng đi bán được hơn 1 triệu đồng.
Ngoài vụ cướp trên, cơ quan điều tra xác định Phát còn chiếm đoạt.
Một chiếc điện thoại di động của một bé gái 7 tuổi.
Tại một quán cà phê trên đường Khuông Việt, phường Phú Trung vào ngày 5 tháng mười hai.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục truy bắt đối tượng cướp tài sản.
Tấn công chủ nhà tại ấp 8 xã Xuân Tây.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 12, ông Phạm Văn Thăng sinh năm 1965.
Trú tại xã Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ, đang ở nhà.
Thì một đối tượng trùm kín đầu vào hỏi chiếc xe tải đậu trước nhà là của ai để thuê chở hàng. Tưởng thật.
Ông Thăng vào gọi con mình đi ra chở hàng.
Thì người đàn ông này đã đi vào trong nhà cầm chiếc iPad chạy ra ngoài.
Thế vậy ông Thăng liền chặn lại và hô hoán.
Lúc này đối tượng rút gậy sắt loại ba khúc dài khoảng 50 cm thủ sẵn đánh ông Thăng.
Ông Thăng chống trả quyết liệt và truy hô người trong nhà chạy ra.
Đối tượng đã vứt lại chiếc iPad và leo lên xe đồng bọn chờ sẵn rồi tẩu thoát.
Thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai tiếp giáp với huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Có quốc lộ 19 đi qua.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng đặc điểm trên để ẩn náu hoạt động phạm tội.
Thời gian qua, lực lượng công an thị xã An Khê luôn phát huy tinh thần trách nhiệm cao.
Đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm, bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự.
Nguyễn Ngọc Giàu, 26 tuổi, trú tại xã An Trung, huyện Krongcho, tỉnh Gia Lai.
Cùng với Võ Xuân Chiến, 20 tuổi, trú tại xã Tây Giang, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định.
Vừa thực hiện hai vụ cướp giật tài sản của người già yếu bán vé số.
Số tiền mà hai đối tượng cướp được là 1.270.000 đồng.
Nhận được tin báo, công an thị xã An Khê đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, bắt giữ hai đối tượng.
Dùng số tiền cướp được để tiêu xài cá nhân.
Tôi thì đã từng có hai tiền án, một tiền án là cưỡng đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Còn đây là Nguyễn Minh Phụng, 31 tuổi, trú tại xã Ân Nghĩa, huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Khê bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Phụng điều khiển xe máy từ Bình Định lên thị xã An Khê thực hiện chót lọt hai vụ trộm lấy nhiều tiền vàng rồi bỏ trốn.
Công an thị xã An Khê đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phát hiện bắt giữ Phụng khi đang lẩn trốn tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi lên An Khê, Gia Lai đây đột nhập vào nhà dân lấy tiền, vàng, điện thoại và iPad.
Sau khi lấy được tôi bán.
Lại cái giá trị tiền là 110 triệu để tiêu xài cá nhân.
Thời gian qua, Công an thị xã An Khê đã thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh ngăn chặn tội phạm.
Trong đó thành lập tổ công tác 979 gồm các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, cảnh sát giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát vào ban đêm nhằm kịp thời ngăn chặn các loại tội phạm.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát, chúng tôi đã phát hiện và xử lý ngăn chặn.
Nhiều trường hợp càn quấy, nhiều trường hợp thanh thiếu niên đua xe lạng lách, nẹt bô và một số trường hợp là chúng tôi phát hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật và tội phạm liên quan đến ma túy cũng như là các cái tội phạm hình sự để mà góp phần là đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thị xã An Khê.
Được biết, năm 2022, tỷ lệ điều tra khám phá án chung của Công an thị xã An Khê đạt 95,65%, án rất nghiêm trọng đạt 100%.
Hiện nay công an thị xã đang tập trung lực lượng triển khai đợt cao.
Điểm đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão.
Mỗi cán bộ chiến sĩ tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết, phấn đấu, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, xứng đáng với niềm tin yêu của quần chúng nhân dân.
quý vị vừa theo dõi bản tin một trăm mười ba online còn bây giờ là tử mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm với những thông tin hữu ích về y tế